Tại Hà Nội, đại diện chính phủ Nhật Bản vừa chính thức ký kết 5 dự án viện trợ không hoàn lại cấp cơ sở với các địa phương của Việt Nam.
Tổng số viện trợ cho 5 dự án này có trị giá hơn 1 triệu đô la Mỹ.
Tại buổi ký kết, đại diện chính phủ Nhật Bản, Đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam Umeda Kunio nhấn mạnh.
Nhật Bản nhận thức rằng sự phát triển hơn nữa của Việt Nam đóng một vai trò rất quan trọng tới sự ổn định và phát triển của khu vực Đông Nam Á.
Nhật Bản với vai trò đối tác chiến lược của Việt Nam mong muốn đẩy mạnh hợp tác với Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực.
Thông qua năm dự án lần này, mối quan hệ hai nước sẽ ngày càng bền chặt hơn.
Năm dự án được ký kết bao gồm dự án cung cấp xe chữa cháy đã qua sử dụng cho 7 tỉnh ở Việt Nam.
Dự án rà phá bom mìn nhân đạo nhằm phát triển cộng đồng tại tỉnh Quảng Bình.
Dự án xây dựng căn bếp, nhà ăn kiểu mẫu cho trường tiểu học Ngô Gia Tự, thành phố Đà Nẵng.
Dự án xây dựng dãy nhà học cho trường tiểu học Phổ Thuận tỉnh Quảng Ngãi.
Và dự án cung cấp nước sạch sinh hoạt cho xã Lũng Niêm, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa.